Từ ngày 1 tháng 4 đến nay thì do thực hiện giãn cách xã hội vì dịch bệnh COVID-19.
Chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia đã tạm ngừng tiêm chủng trên toàn quốc.
Tới nay thì sau gần một tháng tạm ngừng tiêm, đã có nhiều điểm tiêm chủng mở rộng.
Tại một số tỉnh thành trên cả nước triển khai tiêm chủng mở rộng trở lại.
Cụ thể, hoạt động tiêm chủng mở rộng trước mắt được triển khai đối với các tỉnh.
Thành phố thuộc nhóm nguy cơ thấp.
Đối với các tỉnh thành phố này, khi triển khai thực hiện công tác tiêm chủng thường xuyên.
Cần bảo đảm an toàn tiêm chủng và các biện pháp phòng chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2 theo quy định.
Đối với các tỉnh thành phố thuộc nhóm nguy cơ cao và có nguy cơ.
Sẽ tạm hoãn triển khai công tác tiêm chủng thường xuyên và thực hiện quản lý đối tượng tiêm chủng.
Để tổ chức tiêm bù, bảo đảm trẻ được tiêm chủng đầy đủ ngay sau khi đủ điều kiện.
Tiếp tục triển khai tiêm chủng thường xuyên.
Đến thời điểm hiện tại, các địa phương thuộc nhóm nguy cơ là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh và Hà Giang. Các tỉnh thành phố còn lại thuộc nhóm nguy cơ thấp.